Tình hình dịch bệnh tại Đà Nẵng, Quảng Nam đang trong tầm kiểm soát.
Số trường hợp mắc bệnh ghi nhận giảm trong tuần gần đây.
Cả nước cũng đã kiểm soát dịch bệnh một cách hệ thống hơn, kịp thời hơn.
Người dân yên tâm hơn, bình tĩnh hơn.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã nhận định như vậy.
Tại cuộc họp với Thường trực Chính phủ vào chiều nay về công tác phòng chống dịch COVID mười chín.
Hiện tình hình dịch bệnh tại Đà Nẵng, Quảng Nam, Hải Dương đang trong tầm kiểm soát.
Ổ dịch tại nhà số 36 phố Ngô Quyền, thành phố Hải Dương.
Với tất cả 12 trường hợp mắc bệnh đã được kiểm soát kịp thời.
Công tác truy vết, khoanh vùng, cách ly, xét nghiệm vẫn đang được khẩn trương thực hiện.
Để nhanh chóng dập dịch rứt điểm.
Các ổ dịch khác tại một số địa phương được phát hiện đều nhanh chóng được khoanh vùng.
Cách ly và thực hiện các biện pháp chống dịch cần thiết. Tôi đánh giá cao và biểu dương sự cố gắng của Ban Chỉ đạo Quốc gia, của ngành y tế, đặc biệt các địa phương, các ngành chức năng.

Ngành y tế được tăng cường ở trọng điểm có dịch.
Hiện dịch vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp.
Thời gian tới sẽ có thể tiếp tục xuất hiện các trường hợp mắc bệnh giải rác.
Từ các trường hợp mắc COVID-19 chưa được phát hiện, có khả năng lây lan trong cộng đồng.
Bên cạnh đó, có thể sẽ tiếp tục ghi nhận thêm các trường hợp tử vong.
Trong nhóm các bệnh nhân có bệnh lý nền nặng.
Do vậy, Thủ tướng yêu cầu cần phải đề cao cảnh giác.
Đồng thời tại cuộc họp cũng phải bàn về các giải pháp quyết liệt hơn.